Quý vị đang theo dõi tin nóng 24 giờ trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Nếu quý vị đang cảm thấy phẫn nộ và lên án gay gắt về hành vi của dì ghẻ khi đã dùng đòn roi tước đoạt đi mạng sống của con chồng xảy ra tại chung cư Sài Gòn Pearl, có lẽ quý vị sẽ còn bức xúc và căm phẫn hơn bởi trước đó có một vụ án khiến những bậc làm cha làm mẹ như chúng ta cảm thấy xấu hổ đến cùng.
Vụ việc bố đánh con gái 6 tuổi tử vong khi dạy học chính là câu chuyện mà chúng tôi muốn nhắc đến xảy ra vào ngày 16 tháng 9 năm 2000.
Vào chiều ngày 13 tháng 1, tại trại tạm giam số 1 Công an thành phố Hà Nội, trước sự chứng kiến của luật sư Nguyễn Anh Thơm.
Trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh, đoàn luật sư thành phố Hà Nội, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm đã tống đạt kết luận điều tra.
Đề nghị truy tố bị can Lê Thành Công về tội cố ý gây thương tích.
Theo quy định khoảng 4 điều 134 Bộ luật hình sự. Dân gian có câu, thương cho roi cho vọt.
Vì câu nói này mà nhiều bậc cha mẹ Việt có quan niệm con mình đẻ ra nên mình có quyền đánh con, hay đánh con chỉ vì thương và muốn dạy dỗ con.
Từ xưa có rất nhiều trường hợp bố mẹ đánh con cái, tuy nhiên bạo lực không bao giờ là cách tốt nhất để giáo dục con cái.
Thậm chí nhiều trường hợp cha mẹ đánh con còn có thể bị phạt.
Thời gian qua, nhiều vụ việc bố mẹ dạy dỗ con cái bằng roi vọt.
Trong đó có nhiều trường hợp gây hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Tình trạng này hiện đang rất báo động, việc thương yêu chăm sóc nuôi dạy giáo dục con cái không chỉ là vấn đề thuộc về đạo lý.
Mà còn là về quyền và nghĩa vụ pháp lý.
Theo luật sư Thơm, sau khi kết thúc điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm đủ cơ sở kết luận diễn biến vụ việc như sau.
Khoảng 11 giờ ngày 16 tháng 9 năm 2021, Lê Thành Công bắt đầu dạy kèm con gái là cháu LHA, sinh năm 2000.
Học bài tại khu vực cầu thang tầng 2 nhà riêng.
Trong lúc đó, vợ Công là chị D và con thứ hai là cháu Ca cũng đang sinh hoạt gần đó.
Quá trình học bài, do cháu A không tập trung, chậm hiểu nên Công ra khu vực bếp.
Lấy một chiếc đũa ăn cơm bằng gỗ khoảng 25 cm, vụt nhiều cái vào mu bàn tay trái, cánh tay trái và chân trái của cháu A.
Thấy con vẫn không tập trung, Công nhờ vợ xuống sảnh tầng 1 lấy một chiếc chổi.
Sau đó chị D đi xuống nhưng không thấy chiếc chỗ nào nên lấy ra một que tre kích thước đưa cho chồng.
Quá trình dạy học tiếp theo, Công dùng que tre vụt nhiều phát vào mông, lưng con gái, không nhớ rõ là vụt bao nhiêu phát.
Lúc này chị D nấu ăn ở khu vực bếp có nói việc về cháu A thời gian gần đây không tập trung học mà mãi xem TV.
Công nghe vậy thì càng bực tức, đi xuống tầng 1 lấy một đoạn cán chổi bị gãy bằng gỗ cạnh chậu cây cảnh trước nhà.
Quay lại yêu cầu con gái nằm sấp, úp mặt xuống sập gỗ ở phòng khách tầng 2, rồi dùng đoạn cán chổi gỗ vụt vào vùng mông của cháu A. Lúc này.
Vào khoảng 12 giờ, chị D đang cho cháu K ăn, thấy vậy có can ngăn, bảo anh Công dừng lại để cháu A đi ăn cơm, nên anh dừng lại không đánh con nữa.
Cháu A ra bàn ngồi ăn cơm, còn Công xuống tầng 1 cất đoạn cán chổi gỗ về vị trí cũ và hút thuốc lào.
Cháu A ngồi ăn cơm được nửa bát thì không muốn ăn mà đòi uống sữa, chị D lấy cho con uống một hộp sữa cun.
Khi Công quay lại thì cháu A đã uống hết hộp sữa và tự lên phòng ngủ ở tầng 3 trước.
Còn Công cùng chị D tiếp tục ăn cơm xong rồi lên phòng ngủ với cháu A tại phòng cháu bé.
Chị D lên giường nằm với cháu A, cháu K ngủ phòng cạnh bên, còn Công ngồi trước sàn nhà.
Thấy con đã ngủ, Công xuống tầng 2 ngồi uống nước.
Khoảng 15 giờ 30 phút cùng ngày, cả gia đình ngủ dậy và xuống tầng 2 sinh hoạt. Chị D lấy cho cháu A một hộp sữa cun.
Khi cháu A uống hết hộp sữa, Công nói cháu có đói không và bảo chị D đi mua cháo cho cháu.
Chị đê lấy xe máy đi mua cho con một cốc cháo thịt băm.
Lúc này khách gọi mua nước nên Công đi giao ba bình nước cho khách.
Sau khi cháu A ăn xong thì kêu đau bụng, chị D hỏi cháu có muốn đi vệ sinh không?
Cháu A bảo có rồi tự lên nhà đi vệ sinh tại tầng 3, chị D lên sau thấy con ngồi đi vệ sinh trên bồn cầu.
Do có khách đến mua nước nên chị D xuống tầng 1 bán hàng, khoảng 3 đến 5 phút rồi quay lại thì thấy cháu A bị ngồi thụp xuống bồn cầu.
Chị D thấy vậy bế con ra khỏi bồn cầu và hỏi cháu có đi vệ sinh được không thì cháu nói không.
Sau đó thấy quần áo tóc cháu bị ướt nên chị đê cho cháu đi tắm luôn.
Cháu A tự cởi đồ, còn chị D lên tầng 4 lấy quần áo mới.
Khi quay lại, chị D thấy con đã cởi đồ và nằm ngửa ở sàn nhà vệ sinh.
Chị D hỏi cháu có làm sao không thì cháu trả lời không, hỏi cháu có tắm được không thì cháu nói là có.
Chị D đỡ cháu A dậy rồi tắm và gội đầu cho cháu.
Công đi giao nước khoảng 15 phút sau quay về lên tầng 2.
Trong lúc đó chị D đang tắm cho cháu A ở tầng 3.
Công đưa con thứ hai là cháu ca xuống đạp xe ở sân trước nhà.
Được 5 phút thì trời mưa nhỏ nên cho cháu ca vào trong nhà rồi lên tầng 3.
Thì thấy chị D đã tắm xong cho cháu A và cùng đưa cháu vào phòng lau người sấy tóc.
Lúc này chị đây kiểm tra người cháu A thì thấy nóng và biểu hiện sốt.
Thế Thế công bảo chị D lấy thuốc hạ sốt cho cháu uống.
Sau đó hai vợ chồng để cháu A nằm nghỉ tại phòng.
Khoảng 5 phút sau, Công lên phòng cháu kiểm tra thì thấy cháu vẫn thức.
Thì bế cháu lên vai, mặt úp vào vai phải thì cháu A bất ngờ nôn, trớ ra áo.
Công liền gọi chị D đang ở tầng 2 lên.
Chị đây thấy cháu như vậy thì lấy khăn lau cho cháu.
Sau đó cả hai vợ chồng cùng nhau đưa cháu vào viện khám cấp cứu bằng xe máy.
Hai vợ chồng đưa cháu đến bệnh viện.
Bé gái tử vong ngoại viện, cơ thể bầm tím nên bác sĩ báo công an.
Đến 17 h 50 phút cùng ngày.
Cháu bé chuyển đến Bệnh viện Nhi Trung ương để cấp cứu.
Khi đến Bệnh viện Nhi Trung ương, qua kiểm tra bệnh viện xác định cháu A bị tử vong ngoại viện.
Và trên cơ thể có nhiều vết bầm tím, nghi do bạo hành nên đã báo công an quận Đống Đa, Hà Nội biết.
Cùng ngày, Công an quận Đống Đa đã chuyển tin báo tố giác trên đến Công an quận Bắc Từ Liêm.
Để kiểm tra và xác minh theo thẩm quyền.
Tại cơ quan điều tra, Lê Thành Công đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình nêu trên.
Ngày 30 tháng 9 năm 2000.
Phòng Kỹ thuật hình sự Công an tp Hà Nội có bản kết luận pháp y, kết luận nguyên nhân chết của cháu A.
Ngạt do trào ngược thức ăn vào khí quản, hậu quả của sốc chấn thương.
Thương tích trên cơ thể nạn nhân do tác động của vật này gây nên.
Như vậy, xét hành vi cố ý gây thương tích của Lê Thành Công là rất nghiêm trọng.
Bản thân đã có một tiền án.
Năm 2003, Tòa án Phúc thẩm Tòa án Nhân dân tối cao tại Hà Nội xử phạt 15 năm tù về tội bắt cóc.
Nhằm chiếm đoạt tài sản.
Hành vi của bị can đã gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự của địa phương.
Do vậy cần phải xử lý nghiêm bị can trước pháp luật để răn đe tội phạm và phòng ngừa giáo dục.
Trước đó vào ngày 28 tháng 9, Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can Lê Thành Công.
Tuổi, ở phường Xuân Đinh, quận Bắc Từ Liêm về tội cố ý gây thương tích.
Theo quy định tại Điều 134 Bộ Luật Hình sự.
Cụ thể theo điều 134, tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác có khung hình phạt như sau.
Tài khoản 44, phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ 7 đến 14 năm khi làm chết người.
Như vậy, mức án mà người cha này có thể sẽ phải đối diện là bản án 7 đến 14 năm tù.
Nếu mỗi lần bực bội chúng ta lại tự cho mình cái quyền đánh con, thậm chí là còn khiến cho con mất mạng như lúc này.
Xin quý vị hãy bằng lương tâm của mình.
Chỉ cần những bậc cha mẹ.
Trung thực xác nhận với chính mình rằng mình không đánh con vì sự bực bội nhất thời.
Con có quyền được tận dụng một khoảng thời gian khắc phục lỗi sai trước khi cha mẹ phải dùng đến biện pháp mạnh hơn.
Và nếu trong thời gian cho con khắc phục lỗi sai mà cha mẹ không giám sát kiểm tra nhắc nhở.
Thì lỗi ấy hoàn toàn thuộc về cha mẹ.
Ta không thể cứ lôi xềnh xệch con ra để đánh tới tấp, trong khi con còn chưa hiểu con sai ở đâu.
Vì vậy trước khi đánh phải nói rõ vì sao con bị đánh và con bị đánh bao nhiêu roi.
Nếu lần sau con tái phạm thì sẽ tăng lên mức độ nào?
Mỗi một chúng ta khi làm cha làm mẹ đều có một trái tim và ý thức tự phản chiếu hành vi của mình.
Bởi vậy, cách tốt nhất là hãy để cho chính mình được cân bằng lại, để trung thực với chính mình.
Để hiểu mình dành cho con tình cảm ra sao và thường nóng nảy khó chịu với con vì những lý do gì.
Ta nóng nảy vì chính ta mất kiểm soát với ta, hay vì ta cảm thấy con đang cần một biện pháp cứng rắn hơn để chấm.

Sẽ chỉ có chính ta mới trả lời được với đầy đủ lương tâm và trách nhiệm của mình.
Dù được giáo dục bằng đòn roi mà đứa trẻ của ta vẫn biết ta yêu thương nó, thì mọi sự đều tất cả sẽ an lành.
Sau những vụ việc này, quý vị đang cảm thấy như thế nào?
Trẻ em cần được bảo vệ ra sao?
Xin hãy để lại bình luận ở phía dưới.
Những thông tin mới nhất sẽ được cập nhật trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.